Bộ Môi trường Ukraine mới đây đã thông báo vụ vỡ đập thủy điện Kakhovka ước tính gây ra thiệt hại khoảng 1,2 tỷ euro, tức là hơn 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Đồng thời cảnh báo lũ lụt có thể khiến nhiều bom mìn gài tại khu vực này đổ xuống bờ biển của các nước châu Âu khác.
Và hiện giới chuyên môn vẫn đang tiếp tục đánh giá thiệt hại của vụ việc này.
Đập thủy điện Kakhovka trên sông Dnipro ở Kherson bị vỡ vào hôm 6 tháng 6 vừa qua và cho đến nay đã khiến hơn 50 người thiệt mạng.
Phá hủy nhiều nhà cửa cũng như đất canh tác. Khoảng 1 triệu người không có nước sạch sau khi thể tích của hồ chứa Kakhovka giảm 3 phần tư.
Hiện các nước Liên minh châu Âu đang phối hợp cung cấp khẩn cấp thuyền, nơi trú ẩn, vật dụng ngăn nước, thiết bị y tế và máy lọc nước tới các khu vực bị ảnh hưởng.
Nga và Ukraine đổ lỗi cho nhau về vụ vỡ đập, còn Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế cảnh báo vụ việc có thể dẫn đến những hệ lụy nghiêm trọng.
Liên quan vấn đề an toàn và tình hình an ninh tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia.